Đang là mùa mưa bão nên tại các khu vực miền núi, nguy cơ sạt lở đất và lũ quét rất cao.
Việc người và phương tiện tham gia giao thông cố tình đi qua các ngầm tràn khi lũ về là hết sức nguy hiểm.
Video clip dưới đây được đăng tải trên trang thông tin Tây Bắc 24 giờ về một xe khách 24 chỗ.
Cố tình vượt qua đoạn đường lũ tại Võ Lao, Văn Bàn, Lào Cai đã đưa toàn bộ hành khách trên xe vào tình huống vô cùng nguy hiểm.
Chiếc xe đi giữa ngầm tràn thì chết máy, dừng giữa dòng nước chảy xiết.
Một chiếc công nông đầu ngang đã được huy động để kéo chiếc xe qua nhưng không được.
Nước lũ vẫn tiếp tục tràn về và hành khách phải rời xe giữa dòng nước lũ.
Một người đã bị lũ cuốn. Rất may, hành khách này biết bơi và đã vào bờ an toàn.
Cuối cùng tất cả hành khách trên xe đã di chuyển lên xe công nông để qua ngầm an toàn.
Nhưng rõ ràng, sự liều lĩnh của lái xe đã đặt hành khách vào tình trạng nguy hiểm đến tính mạng.
Bởi những tai.
Nạn chết người do xe ô tô bị lũ cuốn khi qua ngầm tràn mùa mưa lũ đã xảy ra ở khá nhiều nơi.
Nhất là các khu vực miền núi.